Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông diện rải rác, chủ yếu về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 16, khả năng vùng áp thấp ở phía Tây sẽ có xuống mở rộng dần về phía đông.
Nên khu vực phổ biến không mưa, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Sang ngày 17, nắng nóng sẽ gia tăng ở trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất đạt mức là 34 ba mươi 7 độ, có nơi cao hơn.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai phổ biến ít mưa với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 16 và 17, mưa sẽ giảm hẳn, nhiệt độ sẽ tăng dần lên mức nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt trong ngày 17.
Đến với khu vực miền Trung, mưa cũng đang có xuống giảm dần.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong ngày 15 sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa mưa to, nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó, cùng với quá trình mở rộng dần của vùng áp thấp nóng.
Ở phía Tây, mức độ nắng vào ban ngày sẽ gia tăng dần, cục bộ có nắng nóng.
Sang ngày 17, nắng nóng gia tăng ở trên diện rộng với mức nhiệt đạt mức là 37 độ, có nơi nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong ngày mai.
Vẫn có thể có mưa rào và rông diện rải rác vào chiều tối và đêm.
Từ ngày 16 mưa sẽ giảm, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ ở khu vực này cũng tăng dần mỗi ngày một độ trong vòng 3 ngày tới.
Lần lượt chạm mức là 35 và 36 độ trong ngày 16 và ngày 17.
Tại khu vực Tây Nguyên, mưa vẫn có khả năng duy trì ở trên diện rộng trong ngày 15 và ngày 16.
Nhưng cường độ mưa sẽ suy giảm.
Từ ngày 17 trở đi, mưa chỉ tập trung vào chiều tối và đêm.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 26 đến 29 độ.
Sau đó sẽ tăng mỗi ngày 1 đến 2 độ trong 2 ngày sau đó.
Mưa rông tại Nam Bộ vẫn duy trì ở trên diện rộng trong ngày 15 và ngày 16.
Nhưng sẽ giảm về cường độ.
Sang ngày 17, mưa chỉ còn tập trung về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 28 đến.
31 độ, sau đó tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.